Bộ Giao thông Vận tải cho biết đến nay, cơ bản tất cả các trạm thu phí trên toàn quốc đã và đang đồng loạt triển khai thực hiện thu phí điện tử không dừng, phấn đấu hoàn thành trong năm 2000.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một số trạm thu phí do Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai và Thái Bình là cơ quan nhà nước có thẩm quyền triển khai còn chậm so với yêu cầu.
Để bảo đảm hoàn thành đồng bộ hệ thống thu phí điện tử không dừng theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, nhất là những tỉnh đang chậm tiến độ, cần đẩy nhanh triển khai hệ thống thu phí điện tử không dừng tại các trạm chậm tiến độ.
Trường hợp đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, các trạm thu phí chưa chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố căn cứ quy định tại quyết định số 19/2020 để xem xét thực hiện theo thẩm quyền.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp hỗ trợ Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Các nhà cung cấp dịch vụ thu phí trong quá trình triển khai, bảo đảm đúng tiến độ, đồng bộ, kết nối liên thông với hệ thống thu phí điện tử không dừng do Bộ Giao thông Vận tải đang triển khai.